Tại Hà Nội đã diễn ra lễ ký kết biên bản ghi nhớ giữa Cơ quan Khí tượng Thủy văn New Zealand.
Và Trung tâm ứng dụng công nghệ khí tượng thủy văn trực thuộc Tổng cục Khí tượng Thủy văn Việt Nam.
Biên bản ghi nhớ này tạo nền tảng giúp hai cơ quan hợp tác chặt chẽ hơn trong việc cung cấp các thông tin.
Khí tượng thủy văn kịp thời, chính xác cho các chương trình dự báo thời tiết trên truyền hình.
Cũng như các ứng dụng dự báo thời tiết trực tuyến tại Việt Nam, bảo đảm cập nhật tình hình thời tiết.
Và dự báo thiên tai nhanh chóng và kịp thời.
Hai bên sẽ cùng phối hợp để tạo ra các sản phẩm khí tượng thủy văn phục vụ các ngành kinh tế trọng điểm.
Như nông nghiệp, hàng hải và hàng không.
Sự hợp tác này nằm trong lộ trình kế hoạch phát triển và đẩy mạnh dịch vụ khí tượng thủy văn.
Nâng cao tính chủ động trong việc tuyên truyền thông tin khí tượng thủy văn phục vụ cộng đồng.
Trong những năm tiếp theo, hướng tới mục tiêu giảm nhẹ rủi ro thiên tai.
Bảo đảm phát triển bền vững, góp phần củng cố an ninh quốc phòng.